Do ảnh hưởng bởi thời tiết rét đậm rét hại những ngày gần đây, các cấp chính quyền tại Lạng Sơn đã đẩy mạnh tuyên truyền vận động nhân dân chủ động phòng chống rét cho người và vật nuôi.
Xã Công Sơn thuộc huyện Cao Lộc là xã vùng cao hết sức khó khăn của tỉnh Lạng Sơn.
Do không khí lạnh với cường độ mạnh gây nên rét đậm rét hại, có thời điểm xuống dưới 3 độ C, đã ảnh hưởng rất nhiều đến đời sống sinh hoạt và sản xuất của bà con trong xã.
Để chủ động phòng chống rét, nhất là đối với chăn nuôi gia súc, gia cầm, cấp ủy xã đã đẩy mạnh tuyên truyền, vận động nhân dân chủ động quay lại chuồng trại, chuẩn bị thức ăn cho vật nuôi khi thời tiết giá rét kéo dài.